hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên trong ra nhận đồ khi đi đến đúng phòng. Hiện tại thì thiết bị đang đảm nhiệm việc mang thực phẩm, thuốc uống đến cho người đang điều trị tại khu cách ly y tế của bệnh viện. Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đang điều trị cho 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Bộ đội Biên phòng Nghệ An cho biết đến thời điểm này, qua tuần tra kiểm soát, các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng đã phát hiện 31 công dân nhập cảnh trái phép từ Lào về địa bàn Nghệ An qua đường mòn lối mở trên biên giới.
Đồn biên phòng Nhôn Mai đã phát hiện 7 trường hợp. Hiện những người này đang được tiến hành cách ly tại huyện Kỳ Sơn.
Đồn biên phòng Keng Du phát hiện 16 người đang được cách ly tại trung tâm y tế của xã Keng Du.
Ngoài ra, đồn biên phòng Thông Thụ ghi nhận 8 trường hợp.
Tất cả đang được cách ly tại trung tâm y tế của huyện Quế Phong.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ Nguyễn Đình Tứ, 38 tuổi, trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan công an, Tứ khai nhận mua khẩu súng côn trên cùng với 3 viên đạn với giá 3 triệu đồng của một người không quen biết và thường xuyên cất giấu trong người để sử dụng khi cần thiết.
Đến 19 h 30 phút ngày 5 tháng 4, khi đang điều khiển xe máy điện trên tuyến đường Lạch Tray, quận Ngô Quyền thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng phát hiện nghi vấn và bắt giữ.
Khám xét nơi ở của đối tượng Tứ, cơ quan công an còn phát hiện nhiều viên nén và tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Sau nhiều ngày bí mật theo dõi, công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang đối tượng Phạm Bá Quang, 35 tuổi.
Ngụ tại huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, vừa điều khiển xe mô tô vừa giải đinh trên tuyến quốc lộ 51, đoạn thuộc địa bàn phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tiến hành kiểm tra nhanh tiệm sửa xe của Quang tại khu phố Long Khánh 1, phường Tam Phước, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ hơn 500 đinh sắt nhọn hình thoi, gần 400 thanh sắt để cắt thành đinh, cùng với nhiều ruột xe cũ và mới.
Tại cơ quan công an, Quang thừa nhận từ tháng 1 năm 2019 cho đến nay.
Các thanh sắt về cắt nhỏ thành đinh rồi bỏ vào vỏ chai nước suối bọc lại bằng túi ni lông màu đen.
Lợi dụng tối vắng người qua lại, Quang điều khiển xe mô tô mang đinh đi giải trên quốc lộ 51 gần tiệm sửa xe của mình.
Mục đích là khiến các xe lưu thông trên đường cán phải đinh sẽ vào tiệm sửa xe của Quang để thay vá lốp.
Trung bình một ngày Quang thay ruột và lốp được 4 đến 6 xe.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Và mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón.